Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hôm nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Pyong Suk đã tiếp trưởng ban công tác đại biểu.
Bày tỏ cảm ơn các nhà lãnh đạo và nhân dân Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc.
Sự đón tiếp nồng hậu, chân thành, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc khẳng định Hàn Quốc luôn coi trọng quan hệ.
Đối tác hợp tác chiến lược với Việt Nam. Hàn Quốc luôn ủng hộ sự phát triển của Việt Nam.
Mong muốn thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển sâu rộng, thực chất, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước sẽ tiếp tục vun đắp để các lĩnh vực hợp tác hai nước.
Ngày càng phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và bền vững.